Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19 từ Bộ Giao thông Vận tải.
Viện Hàn lâm Khoa học và Xã hội Việt Nam, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Tiếp nhận hơn 800 triệu đồng và 5 máy khử khuẩn từ các cơ quan, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết.
Qua gần một tháng phát động, tổng số tiền hàng hóa ủng hộ và nhắn tin ủng hộ đã lên đến trên 830 tỷ đồng.
Đáng chú ý, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 63 tỉnh thành phố đã tiếp nhận ủng hộ.
Và đăng ký ủng hộ số tiền lên tới trên 700 tỷ đồng.
Trong đó, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phân bổ 500 tỷ về Bộ Y tế.
Để mua sắm các trang thiết bị phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Cũng trong buổi sáng, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã tiếp nhận 100 triệu đồng.
Từ Bộ Khoa học và Công nghệ.